Kính chào quý vị, quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ ba ngày 29 tháng 3.
Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt bị cáo Vũ Trần Đức Duy, chú tỉnh Lâm Đồng.
Chủ sở hữu công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất dịch vụ Đại Tài, tp Hcm về tội trốn thuế.
Theo cáo trạng, từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 25 tháng 9 năm 2017.
Duy là chủ sở hữu, trực tiếp chỉ đạo điều hành các hoạt động của công ty Đại Tài.
Đã chỉ đạo Vũ Trần Hương Thủy, Trần Tuấn An là những người được Duy nhờ đứng tên giám đốc của công ty.
Ký mở 5 tờ khai hải quan tại Tri cục Hải quan Trơn Thành, Cục Hải quan Bình Phước.
Để nhập khẩu theo loại hình nhập nguyên liệu sản xuất hàng xuất khẩu.
Tổng số hơn 920 tấn hạt điều chưa bóc vỏ của công ty Katari Singapore trị giá trên 41,7 tỷ đồng.
Được miễn thuế nhập khẩu 5%, tương đương hơn 2,08 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau khi nhập khẩu, Duy không tổ chức sản xuất để xuất khẩu.
Chưa kê khai tờ khai hải quan để chuyển đổi loại hình nhập khẩu.
Mà đem tiêu thụ nội địa toàn bộ số lượng hạt điều trên.
Hành vi này vi phạm quy định của Bộ Tài chính.
Làm thất thu 2,08 tỷ đồng tiền thuế nhập khẩu của nhà nước.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Vũ Trần Đức Duy.
Số tiền 2 tỷ đồng về tội trốn thuế.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tại thành phố Đà Nẵng.
Nổi lên một số đối tượng giả danh là cán bộ phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng.
Cung cấp thông tin sai sự thật, yêu cầu bị hại lập tài khoản ngân hàng.
Chuyển tiền vào tài khoản một số tiền lớn để bảo lãnh.
Nếu không sẽ bị khởi tố, bắt tạm giam vì liên quan đến đường dây, tổ chức phạm tội.
Sau đó bằng nhiều cách khác nhau, các đối tượng này đã lấy cắp mã OTP.
Chiếm đặt sim điện thoại để chiếm đoạt số tiền trong tài khoản của nhiều bị hại.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Vào ngày 24 tháng 3 vừa qua, chị Đặng Thị Hồng Vân, trú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Nhận được cuộc gọi từ số thuê bao 0815908664, tự xưng là cán bộ công an thành phố Đà Nẵng.
Thông báo chỉ có liên quan đến đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và yêu cầu chị chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng để được bảo lãnh.
Khi gọi cho tôi á, thì nó báo tôi là có phải tôi.
Tên Đặng Thị Hồng Vân không.
Rồi nó bảo tôi là nhà ở đó, địa chỉ đọc số chứng minh nhân dân luôn.
Xong rồi nói bác tôi là viết có ký cái hợp đồng gì đó.
Rồi mang tính chất là chiếm đoạt tài sản.
Rồi xong nó bắt là phải.
Nếu như mà không thanh toán bồi thường gì đó.
Là phải ra pháp luật, ba bên pháp luật.
Thì khi nó gọi là nó có thông tin.
Cái chị hỏi là ở đâu đi?
xong rồi nó báo tôi là ở đà nẵng
Báo chị là tôi là nó ở trên cái bộ phận công an.
Chị quên, chị không nhớ cái tên nó nói gì.
Lan man đó.
Xong rồi nó báo chị là phải.
Nếu như mà không giải quyết được vấn đề này.
Phải chịu pháp luật gì gì đó.
Cái xong rồi kêu đi, ủa chị đâu có nợ gì đâu, cái gì đâu.
Cái nó báo chị là.
Di chuyển thì khoản làm thì khoản chuyển.
Các đối tượng thường tự xưng là đại úy Đặng Quang Thắng.
Thượng tá Hồ Phi Hùng.
Thiếu tá Nguyễn Duy.
là cán bộ phòng trợ của đài ủy đặng quang thắng
Cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng.
Thông báo người bị hại có liên quan đến đường dây.
Tổ chức phạm tội.
Sau đó yêu cầu bị hại lập tài khoản ngân hàng.
Chuyển tiền vào tài khoản để được bảo lãnh.
Và sau đó bằng nhiều cách.
Các đối tượng đã chiếm đoạt tài sản.
Trong tài khoản của bị hại.
Đây là những phương thức thủ đoạn không mới.
Thế nhưng vẫn có nhiều người nhẹ dạ cả tin.
Thiếu hiểu biết về pháp luật.
Nên đã bị lừa số tiền rất lớn.
Để khuyến cáo cho người dân.
Cảnh giác cái việc này.
Và không rơi vào bẫy của bọn tội phạm.
Thì đầu tiên là người dân nghe.
Và rất là bình tĩnh.
Khi nghe một cuộc điện thoại như vậy.
Thì phải báo cho ngay cơ quan công an gần nhất.
Hoặc là có những người.
Có am hiểu để nói cho người ta.
Để báo sự việc và tuyệt đối không tuân theo.
Cái sự yêu cầu của đối tượng.
Dứt khoát là không có.
Mở tài khoản hay không có đăng nhập.
Vào những cái ứng dụng mà mình thấy là.
Mình không yên tâm.
Và cái thứ hai nữa.
Là theo chúng tôi là.
Bất kể một ai có điện thoại.
Thì người bị hại.
Cần phải cảnh giác tỉnh táo.
Và yêu cầu họ là.
Có giấy mời người ta đến làm việc.
Và đến cái trụ sở nào đó nhất định, cố định.
Chứ không thể cứ nghe qua điện thoại.
Rồi xong nó thực hiện theo yêu cầu.
Thì tôi nói dứt khoát hoặc là sẽ rơi vào cái bẫy của tội phạm.
Phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng.
Cũng cảnh báo đến người dân.
Cơ quan tuyệt đối không làm việc qua điện thoại.
Yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản cá nhân.
Khi cần xác minh.
Điều tra làm rõ các vụ việc, vụ án.
Cơ quan sẽ gửi giấy mời.
Hoặc triệu tập công dân đến làm việc.
Tại trụ sở cơ quan.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Trước những thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Tránh bị chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa cho biết đang xác minh tin báo.
về tội phạm liên quan đến công ty.
Trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ.
Phát triển bất động sản An Lạc Tân.
Do ông Quách Mộc Tân làm giám đốc.
Chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Thông qua việc ký hợp đồng đặt cọc.
Phiếu tư vấn thông tin khách hàng.
Thuộc dự án The Western Capital.
Địa chỉ phường 10, quận 6, tp hcm.
Để phục vụ công tác xác minh.
Và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Thông báo tìm người có liên quan.
Tham gia môi giới và nhận tiền cọc.
Của dự án trên là Nguyễn Lai.
Quê Phú Yên, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thiên Lộc Len, trụ sở.
Tại 258 Lê Cơ, phường An Lạc, quận Tân Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đề nghị Nguyễn Lai ở đâu?
Đến cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm để làm rõ vụ việc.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
Lao động ngành du lịch được hỗ trợ học nghề.
1,5 triệu đồng một tháng.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý.
được đề cập tại thông tư mười hai hai nghìn hai mươi hai
Sẽ chính thức áp dụng từ ngày 9 tháng 4.
Cũng theo thông tư 12.
Đối với người tham gia khóa học đào tạo nghề đến 3 tháng.
Mức hỗ trợ tính theo mức thu học phí.
Của cơ sở đào tạo nghề nghiệp.
Và thời gian học nghề thực tế.
Nhưng tối đa không quá 4,5 triệu đồng một người.
Một khóa đào tạo.
Chính phủ thông qua chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà.
Cho người lao động đang làm việc.
Trong doanh nghiệp và người lao động trở lại.
Thị trường lao động với mức là.
500 đồng một tháng.
Và 1 triệu đồng một tháng.
Tối đa 3 tháng.
Hai nhóm thụ hưởng gồm người có hợp đồng lao động.
Đóng bảo hiểm xã hội đang làm việc trong doanh nghiệp.
Và người quay lại thị trường lao động.
Làm việc khu công nghiệp, chế xuất, khu kinh tế.
Hai mươi bốn tỉnh thành thuộc bốn vùng kinh tế trọng điểm.
Tỷ trọng các giao dịch rút tiền mặt qua ATM.
Trên tổng các giao dịch xử lý qua hệ thống của napas.
Giảm mạnh từ 26% năm 2019.
Xuống còn mười hai.
Đã thúc đẩy các ngân hàng thương mại.
Phải triển khai nhanh quá trình chuyển đổi số để thích ứng.
Theo thống kê, thanh toán không dùng tiền mặt.
Đạt mức tăng trưởng cao qua kênh internet.
Qua kênh điện thoại di động tăng 76.
Thanh toán qua mã qr.
Tăng trưởng lên đến 200%.
So với năm trước.
Cục Thuế thành phố Hà Nội khuyến nghị người dân và doanh nghiệp.
Khi phát sinh các giao dịch chuyển nhượng bất động sản.
Cần kê khai chính xác, trung thực, đầy đủ.
Giá thực tế chuyển nhượng bất động sản.
Trên hợp đồng chuyển nhượng.
Cũng như trên hồ sơ khai thuế phí.
Cục Thuế thành phố Hà Nội nhấn mạnh.
Sẽ thực hiện xử lý vi phạm hành chính.
Đối với các trường hợp vi phạm pháp luật về thuế.
Chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại luật quản lý thuế.
Đối với các trường hợp có dấu hiệu tội phạm.
Cơ quan thuế sẽ phối hợp với các cơ quan có thẩm quyền.
Để xử lý nghiêm.
Đối với hành vi trốn thuế theo pháp luật hình sự.
Và các pháp luật khác có liên quan. Du lịch xanh sẽ là xu hướng du lịch tất yếu được lựa chọn của nhân loại. Du lịch xanh mình chắc chắn là sẽ lên ngôi rất là sớm. Chúng tôi tin chắc rằng trong thời gian ngắn.